Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan.
Từ ngày mười đến ngày 12 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã đến chào Thủ tướng.
Srettha Thavisin tiếp kiến công chúa Maha Chakri Sirindhorn.
Thủ tướng Srettha Thavisin hoan nghênh đoàn đại biểu Việt Nam đến thăm chính thức Thái Lan.
Và đánh giá cao vai trò quan trọng của cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan.
Trong việc tăng cường hợp tác song phương trên tất cả các lĩnh vực, góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược.
Tăng cường giữa hai nước ngày càng phát triển sâu rộng và thực chất, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Đồng thời đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của khu vực.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn trân trọng chuyển tới Thủ tướng lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới.
Nhân dịp Tết Songkran của các lãnh đạo Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính luôn mong được đón Thủ tướng Thái Lan.
Và đồng chủ trì họp nội các chung lần thứ tư trong năm 2024, khẳng định một trong những mục đích.
Quan trọng nhất trong chuyến thăm Thái Lan lần này là trao đổi với Bộ Ngoại giao Thái Lan.
Được chuẩn bị chu đáo cho chuyến thăm của Thủ tướng Thái Lan tới Việt Nam tới đây.
Trước đó, tại cuộc tiếp kiến công chúa Thái Lan Maha Chakri Sirindhorn, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe và chúc mừng Tết cổ truyền của các lãnh đạo Việt Nam.
Tới nhà vua, hoàng hậu Thái Lan, cá nhân công chúa cũng như hoàng gia Thái Lan.
Tin rằng Thái Lan sẽ tiếp tục giành được những thành tựu to lớn trong công cuộc xây dựng.
Vương quốc Thái Lan phồn vinh thịnh vượng, đóng vai trò tích cực ở khu vực và trên thế giới.
Cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 4, tại kỳ họp lần 5 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan.
Hai bên nhất trí khẳng định quan hệ đối tác chiến lược tăng cường Việt Nam Thái Lan.
Thái Lan tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN và là nhà đầu tư lớn thứ 9 vào Việt Nam.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt mốc 20 tỷ usd từ năm 2022.
Hai bên nhất trí thúc đẩy các cuộc trao đổi tiếp xúc cấp cao và các cấp, các cơ chế hợp tác song phương.
Thúc đẩy ra soát và thực hiện hiệu quả các thỏa thuận đã được ký kết, tăng cường hiểu biết và gắn kết nhân dân.
Nhất là giữa thế hệ trẻ hai nước thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao, du lịch, giáo dục đào tạo.
Hai bộ trưởng cũng trao đổi các vấn đề về khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Khẳng định ủng hộ Lào đảm nhiệm thành công vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thúc đẩy triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm 2045.
Tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề khu vực.
Thúc đẩy thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về vấn đề Myanmar.
Hai bên nhất trí phối hợp cùng các thành viên ASEAN duy trì lập trường nguyên tắc của ASEAN về vấn đề Biển Đông.
Bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế và hiến trương Liên Hợp Quốc.
tôn trọng công ước liên hợp quốc về luật biển unclos một nghìn chín trăm tám mươi hai
Các đại biểu dự kỳ họp đã đánh giá toàn diện hợp tác giữa hai nước thời gian qua.
Đề ra những phương hướng triển khai các thỏa thuận cấp cao, làm sâu sắc hơn hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời chuẩn bị cho Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đón Thủ tướng Thái Lan thăm chính thức Việt Nam.
Và đồng chủ trì kỳ họp nội các chung lần thứ tư Việt Nam Thái Lan tới đây. Ngày hôm nay, đoàn công tác của đồng chí Khăm Phâu Ân Thạ Văn, Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình. Đại sứ

Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam sẽ là cầu nối để hỗ trợ, thúc đẩy các chương trình hợp tác giữa tỉnh Ninh Bình và các địa phương của Lào, để kết nối với các thành phố cố đô di sản, học tập kinh nghiệm trong phát triển du lịch, công nghiệp văn hóa.
Bảo tồn di sản gắn với phát triển kinh tế xã hội, bởi đây là yêu cầu quan trọng đặt ra rất nghiêm ngặt của UNESCO.
Việc Ninh Bình xây dựng hồ sơ để trình cấp thẩm quyền công nhận đền thờ công chúa Nhồi Hoa là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Đại sứ cho biết, phía Lào sẽ cử đoàn công tác để hỗ trợ đồng hành với tỉnh Ninh Bình trong quá trình hoàn thiện hồ sơ.
Đồng thời mong muốn các cơ quan của hai nước quan tâm phát triển nơi đây trở thành một khu du lịch văn hóa lịch sử nổi tiếng.
Thu hút du khách Việt Nam, Lào cũng như du khách quốc tế.